Tiếp tục phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 2 năm 2018.
Chiều nay, các thành viên chính phủ đã thảo luận về tình hình kinh tế xã hội 2 tháng đầu năm.
Và triển khai nhiệm vụ những tháng tiếp theo.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp.
Mặc dù bị ảnh hưởng của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán kéo dài.
Nhưng tình hình kinh tế xã hội tháng 2 và 2 tháng đầu năm 2018.
Vẫn giữ xu thế tích cực từ cuối năm hai nghìn mười tám.
Kinh tế vĩ mô ổn định, các lĩnh vực công nghiệp, dịch vụ, du lịch tiêu dùng.
Xuất khẩu, thành lập doanh nghiệp đều có mức tăng khả quan.
Tuy vậy, Thủ tướng yêu cầu không được chủ quan mà phải tiếp tục tập trung.
Thực hiện mục tiêu tăng trưởng cao, lạm phát thấp, ổn định kinh tế vĩ mô.

Thủ tướng yêu cầu cần phải kiên trì thực hiện 10 trụ.
Cương, liêm chính, hành động, sáng tạo, hiệu quả, tăng cường đôn đốc kiểm tra.
Chống tình trạng trì trệ trong hệ thống nhà nước, tham mưu cắt giảm.
Xóa bỏ thủ tục hành chính, cắt bỏ chi phí doanh nghiệp ngay trong tháng 3 này.
Để tạo điều kiện cho doanh nghiệp phát triển.